Lễ hội Diwali 2019 đã được tổ chức bởi Hiệp hội các doanh nghiệp Ấn Độ tại Hà Nội.
Sự kiện nhằm kết nối cộng đồng người Ấn Độ tại Việt Nam và giới thiệu những nét tinh túy của văn hóa Ấn Độ đến với công chúng thủ đô.
Lễ hội được tổ chức với mục tiêu mang những nét đặc sắc nhất của văn hóa Ấn Độ đến với thủ đô.
Khách tham dự có cơ hội hiểu hơn về Diwali bằng cách hòa mình vào những điệu múa truyền thống Ấn Độ.
Những tiết mục siếc đặc sắc, được thưởng thức các món ăn đặc sản truyền thống của người Ấn Độ, hay tham gia vào vẽ nghệ thuật henna.
Sự kiện đã thu hút sự tham gia của đông đảo cộng đồng người Ấn Độ tại Việt Nam.
Cũng như người Việt Nam và du khách quốc tế yêu thích tìm hiểu văn hóa Ấn Độ.